các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ô tô được mở tờ khai hải quan vào Việt Nam, lượng xe nhập khẩu nguyên chiếc đã tăng 38% so với tháng trước và 113% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến hết tháng 9 năm 2019, nhập khẩu ô tô nguyên chiếc vào Việt Nam đã đạt 109.000 chiếc, trị giá đạt khoảng 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 167,8% về lượng và tăng 157% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, với lợi thế về thuế nhập khẩu, xe nhập khẩu giá rẻ từ Thái Lan và Indonesia vẫn đều đặn về thị trường Việt Nam.
Hai thị trường này chiếm tới gần 88% lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam.
Tuy giá bán của một số mẫu xe nhập khẩu tại Việt Nam vẫn còn cao hơn thị trường các nước trong khu vực.
Nhưng nhiều người tiêu dùng đang đặt ra những kỳ vọng mới khi giá xe tại thị trường có xu hướng giảm do các doanh nghiệp vẫn phải liên tục đưa về các mẫu xe mới để cạnh tranh và giữ được thị phần.
Ubnd tỉnh Bình Định vừa chấp thuận chủ trương đầu tư.

Nhằm phát triển nghề trồng mai vàng truyền thống ở thị xã An Nhơn.
Kinh phí trên nhằm xây dựng các tuyến đường công trình kênh mương thủy lợi, tưới tiêu, lưới điện để phục vụ cho nghề trồng mai vàng.
Trong những năm gần đây, nghề trồng mai vàng truyền thống ở thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định với sản phẩm mai vàng Háo Đức.
Đã nổi tiếng gần xa và có mặt ở mọi miền đất nước mỗi khi Tết đến xuân về.
Với việc được đầu tư gần 50 tỷ đồng này sẽ càng tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để phát triển nghề truyền thống này.
Thưa quý vị và các bạn, để khắc phục được thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC đối với thủy sản.
Thời gian vừa qua thì ngành nông nghiệp và các địa phương cũng đã triển khai rất nhiều biện pháp.
Nhằm đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra, kiểm soát nghề cá để bảo đảm.
Truy xuất nguồn gốc thủy hải sản một cách đầy đủ và minh bạch.
Kết quả bước đầu có khả quan, song.
Thực tế vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc đang tồn tại chưa được tháo gỡ.
Sau đây là những ghi nhận của nhóm phóng viên kinh tế tại tỉnh Nam Định.
Tàu đánh bắt xa bờ của ngư dân Nguyễn Văn Khánh đang hoàn thiện nốt công đoạn sửa sang.
Để chuẩn bị cho chuyến ra khơi mới.
Từ khi thực hiện yêu cầu về kiểm tra kiểm soát nghề cá.
Anh Khánh thấy hải sản của mình khi tiêu thụ đã gặp nhiều thuận lợi.
Con cá mình mà đánh bắt nó có nguồn gốc ấy thì cái mình mà xuất đi thì nó vẫn hơn là.
Trong quá trình mình khai thác nó không rõ nguồn gốc với lại chất bảo quản.
Nó không có giấy tờ hay như thế nào thì nó vẫn khó khăn.
Còn như bây giờ áp dụng cái mới này thấy vào thấy thì nó vẫn cảm thấy nó vẫn dễ hơn kia.
Vì là cái đầu ra đồ vẫn dễ hơn.
Để quản lý chặt chẽ tàu thuyền, đảm bảo công tác kiểm tra kiểm soát nghề cá.
Tỉnh Nam Định đã thành lập văn phòng đại diện thanh tra kiểm tra, kiểm soát nghề cá.
Đặt tại cảng cá Ninh Cơ với sự tham gia của 5 lực lượng.
Phối hợp giữa ngành nông nghiệp và bộ đội biên phòng. Hoạt động kiểm tra giám.
Sát được thực hiện trước khi tàu cá xuất bến, khi cập bến và cả quá trình khai thác trên biển.
Tuy nhiên, việc theo dõi giám sát hành trình của tàu cá chưa được thực hiện đồng bộ.
Trong cái kiểm tra kiểm soát nghề cá thì hiện nay là chúng tôi cũng có cơ sở hạ tầng.
Nó cũng chưa được đồng bộ.
Ví dụ như là bây giờ là các cái tàu thì bây giờ là cũng chưa nắp được hết các cái giám sát hành trình.
Kiểm tra thực tế thì lại phải qua một cái giai đoạn trung gian là phải thấy nghi ngờ.
Cái tàu này thì là cũng phải.
Phải hiện hỏi ở trên chỗ cái trạm bờ cơ sở hạ tầng đấy.
Nếu mà nó đồng bộ, bà con lắp toàn bộ máy giám sát hành trình.
Và cái trên cái trạm bờ hoạt động tốt thì là theo dõi được toàn bộ các cái hoạt động của tàu bè.
Trao đổi với phóng viên, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nam Định cho biết.
Hiện nay cảng cá đã được trang bị camera theo dõi và công tác giám sát thường trực 24 trên 24 giờ.
Nhưng công tác kiểm soát nghề cá vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Một trong những khó khăn đó chính là ý thức chấp.
Hành của ngư dân chưa cao, thiếu tự giác trong việc khai báo thông tin về nghề cá.
Từ khi mà có cái văn phòng đại diện thanh tra kiểm tra nghề cá đó, kiểm soát nghề cá đó.
Thì cái việc chấp hành của ngư dân thì cũng đã tiến bộ lên rất là nhiều.
Họ cũng đã vào cảng để khai báo nộp nhật ký khai thác và khai báo cái sản lượng thủy sản.
Thế nhưng mà tuy nhiên thì cũng.
Cũng còn rất nhiều khó khăn.
Bởi vì do cái ý thức của ngư dân là chấp hành cái pháp luật là chưa cao.
Mặc dù là chúng tôi cũng có rất nhiều cái biện pháp.
Tức là về tuyên truyền rồi phát tờ rơi xuống tận tàu.
Để cho thực hiện chuyển từ nghề cá nhân dân sang nghề cá.
Có trách nhiệm thì trước hết là phải công tác tuyên truyền để bà con.
Ngư dân làm sao thực sự hiểu và nắm bắt được thật rõ ràng và bà con tuân thủ.
Các cơ quan chức năng thì cũng phải.
Có những sự hỗ trợ.
Rõ ràng, cùng với công tác tăng cường kiểm tra kiểm soát nghề cá của các cơ quan chức năng.
Để Việt Nam sớm gỡ được thẻ vàng trong ngành thủy sản.
Thì sự tham gia chủ động của ngư dân là hết sức quan trọng.
Việc hướng tới thay đổi nghề cá có trách nhiệm không chỉ đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Trong bối cảnh hội nhập mà còn là cách để đảm bảo sinh kế bền vững cho ngư dân.
Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ được 3 đối tượng mua bán trái phép.
Trên 50 kg pháo.
Vào trưa ngày 5 tháng 10 tại thôn Mái Dương, xã Lương Diền, huyện.
Công an huyện Cẩm Giang đã bắt quả tang ba đối tượng là Nguyễn Thị Lục, Vũ Thị Trang và Vũ Thế Anh.
Đang giao dịch mua bán pháo trái phép.
Lực lượng công an thu giữ tổng cộng 47 bánh pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Có trọng lượng gần 52 kg.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số pháo này là của Vũ Thế Anh.
Là lái xe khách tuyến Hải Dương Lạng Sơn.
Thế Anh đã mua pháo tại khu vực biên giới Lạng Sơn từ nhiều tháng trước đây.
Mang về bán lại cho Nguyễn Thị Lục và Vũ Thị Trang với giá tranh lệch để kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày hôm qua.
Tại khu du lịch Thác Bản Dốc, tỉnh Cao Bằng.
Đã khai mạc lễ hội du lịch Thác Bản Dốc năm 2000.
Thu hút hàng vạn du khách khắp nơi đến tham dự.
Dưới chân thác Kỳ Vĩ.
Lễ hội ánh sáng đã diễn ra gồm 3 phần.
Thần thoại Bản Dốc, Trên dòng suối Then, Sắc trà miền non nước.
Với thủ pháp kể chuyện bằng công nghệ âm thanh ánh sáng hiện đại.
Đã tạo nên một không gian nghệ thuật nhiều màu sắc.
Mang đến một trải nghiệm chưa từng có trước đây tại Cao Bằng.
Và đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng nhằm giới thiệu quảng bá hình ảnh.
Về thiên nhiên, về con người và văn hóa non nước Cao Bằng.
Qua đó nhằm phát triển du lịch Cao Bằng trở thành kinh tế mũi nhọn.
Đồng thời phối hợp với khu tự trị dân tộc Choang tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Để xây dựng khu du lịch thác Bản Dốc Việt Nam, Đức Thiên Trung Quốc.
Thành khu du lịch trọng điểm kiểu mẫu, là điểm sáng trong quan hệ hợp tác du lịch.
Qua biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Và đây là dịp để tỉnh Cao Bằng thu hút đầu tư.
Đẩy mạnh phát triển du lịch, dịch vụ và thương mại.
Hiện nay khối doanh nghiệp FDI đóng góp khoảng 24% tổng đầu tư toàn xã hội.
Chiếm trên 70% kim ngạch xuất khẩu.
Và Hà Nội hiện nay đã nỗ lực hết mình vì một môi trường đầu tư thông thoáng.
Cùng với những chính sách bảo đảm an ninh an toàn.
Để khối doanh nghiệp này yên tâm sản xuất kinh doanh.
Và đây chính là động lực giúp cho các doanh nghiệp có thêm quyết tâm.
Thêm niềm tin để cống hiến.
Nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Đã đầu tư vào Hà Nội được hơn 10 năm nay.
Mới đây công ty này lại tiếp tục mở rộng thêm nhà máy trong lĩnh vực hàng không.
Nhờ các thủ tục được đơn giản hóa.
Doanh nghiệp tiết kiệm được nhiều thời gian và chi phí khi đầu tư tại đây.
Phải nói là Hà Nội đã cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh rất tốt.
Cùng những thủ tục hành chính được rút gọn.
Hơn nữa an ninh cũng được đảm bảo.
Không có hiện tượng ngừng việc tập thể, đình công, biểu tình.
Đây là điều mà chúng tôi rất thoải mái khi đến đầu tư vào Việt Nam.
Chúng tôi dự định mở thêm nhà máy tại đây cũng vì lẽ đó.
Tích cực cải thiện môi trường kinh doanh.
Được coi là một trong những điểm sáng nhất của Hà Nội.
Trong những năm gần đây.
đặc biệt trong năm hai nghìn mười chín
Khâu cải cách thủ tục hành chính được lãnh đạo thủ đô chỉ đạo quyết liệt.
Để phát triển kinh tế.
Hà Nội đang tập trung mở rộng thêm các cụm công nghiệp.
Và đã có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động trên diện tích 1.400 hectare.
Hiện nay thành phố đã thông qua 11 cụm công nghiệp.
Nếu theo nhịp độ này.
Đến cuối năm, Hà Nội có thể có thêm 30 cụm công nghiệp mới.
Song song với sự phát triển này.
Các doanh nghiệp khi đến đây đầu tư đã cảm nhận được một Hà Nội chất lượng hơn.
An toàn hơn.
Cơ chế chính sách thu hút đầu tư của Hà Nội những năm qua.
Đã có rất nhiều chuyển biến tích cực.
Chúng tôi đã được sự giúp đỡ nhiệt tình của các cấp các ngành có liên quan.
Để chúng tôi tạo dựng được quy mô như hiện nay.
Trong những năm tới.
Chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục chọn Hà Nội để làm nơi kinh doanh của mình.
Trước yêu cầu về tăng cường kết nối doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp FDI.
Hướng tới lợi ích chung nhằm đưa Hà Nội vươn lên nắm giữ vai trò hàng đầu.
Trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các doanh nghiệp hy vọng trong thời gian tới.
Hà Nội sẽ đổi mới toàn diện quá trình thu hút FDI.
Từ xúc tiến đầu tư đến thẩm định cấp giấy đăng ký.
Triển khai dự án.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp có môi trường hoạt động thông thoáng.
Nhưng vẫn đảm bảo kỷ cương chặt chẽ.
Với một cái chính sách kiên trì và kiên định.
Chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp.
Trong đó có các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp về cải cách các thủ tục hành chính.
Trong đó có các thủ tục hành chính phục vụ cho các doanh nghiệp.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thành ủy.
Trong thời gian vừa qua.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các sở ban ngành.
Trong đó có Sở Kế hoạch Đầu tư.
Rà soát lại toàn bộ các quy trình thủ tục.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đã hiện đại hóa.
Các sử dụng công nghệ thông tin.
Để làm cái công cụ chính.
Để phục vụ cho cái cải cách hành chính này.
Toàn bộ cho đến giờ phút này.

Thành.
Lập doanh nghiệp của các doanh nghiệp.
Đã được thực hiện 100% qua môi trường mạng.
Tạo mọi cái điều kiện thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp.
Hà Nội đang có một cái vai trò rất lớn trong kinh tế.
Với cái đóng góp GDP trên dưới 10%.
Thu ngân sách trên dưới mười mấy phần trăm.
Và đặc biệt Hà Nội là cái trung tâm tài chính hàng đầu cả nước.
Cũng như là trung tâm công nghệ và dịch vụ.
Công nghệ cao, chất lượng cao của cả nước.
Đến lúc thành phố cũng nên có một sự quan tâm sâu hơn.
Vấn đề bảo vệ môi trường thủ đô.
Để mà xứng đáng là thành phố vì hòa bình.
Để tiếp tục đà thu hút đầu tư.
Hà Nội vẫn cần cải cách mạnh mẽ hơn nữa môi trường đầu tư.
Đặc biệt là ở khâu thực thi.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý điều hành dịch vụ công cần tăng cường.
Việc hạn chế ô nhiễm môi trường.
Đảm bảo tốt an ninh kinh tế sẽ giúp thủ đô.
Thực sự là một điểm đến hấp dẫn hơn.
Trong mắt các nhà đầu tư.